Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chính thức công bố lệnh cấm nhập khẩu dầu mỏ của Nga.
Trong bối cảnh Moscow đang triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Trước đó, các hãng tin của Nga dẫn lời Phó Thủ tướng nước này Alexander Novak cảnh báo.
Chính sách cấm nhập khẩu dầu mỏ từ Nga có thể dẫn tới những hậu quả khủng khiếp.
Đối với thị trường toàn cầu.
Theo đó, giá dầu sẽ tăng tới mức không thể dự đoán được, có thể lên đến 300 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, giới phân tích cho rằng quyết định trên của Mỹ sẽ làm gia tăng các tác động.
Của chiến dịch quân sự đối với nền kinh tế toàn cầu sau khi thế giới đã phải trải qua.
Việc thiếu hụt nguồn cung và giá cả leo thang do tác động của đại dịch COVID-19.
Giá xăng dầu tại Mỹ đã lên cao kỷ lục, vượt ngưỡng 4 đô la Mỹ trên một gallon.
Tương đương với 3,78 lít. Mức tăng được đánh giá có thể đe dọa tới sự ổn định của nền kinh tế.
Đẩy lạm phát lên cao và ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân Mỹ.
Mặc dù Tổng thống Biden đã tuyên bố sẽ mở kho dự trữ xăng dầu chiến lược.
Hiện có khoảng 727 triệu lít dầu.
Giới chuyên gia vẫn cho rằng động thái này cũng không thể hạ nhiệt giá xăng dầu ngay lập tức.
Trong một diễn biến liên quan, chính phủ Anh thông báo nước này sẽ chấm dứt nhập khẩu dầu mỏ.
và các sản phẩm chế biến từ dầu mỏ của Nga vào cuối năm nay.
Ủy ban châu Âu EC cũng đã công bố kế hoạch cắt giảm 2 phần 3 lượng khí đốt.
Mà Liên minh châu Âu EU nhập khẩu từ Nga trong năm nay.
Và chấm dứt sự phụ thuộc vào nguồn cung nhiên liệu của Nga trước năm 2030.